Từ đêm qua đến sáng nay, Phú Yên có mưa lớn trên diện rộng, làm mực nước các sông dâng nhanh.
Cộng với lũ từ các thủy điện trên thượng nguồn đổ về hạ lưu sông Ba với tổng lưu lượng vào khoảng 8.000 mét khối một giây.
Đã gây ngập nhiều khu dân cư, làm úng hoa màu và lúa đông xuân gieo xạ sớm.
Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, đến 15 giờ ngày 13 tháng 12, hầu hết các tuyến đường chính đều đã bị ngập sâu từ 0,5 đến gần 1 mét.
Làm nhiều phương tiện chết máy gây ách tắc giao thông.
Trong khi đó, nhiều khu dân cư ở các huyện Đồng Xuân, Tuy Hòa, Đông Hòa, Tuy An, Phú Hòa và vùng ven sông Ba thuộc thành phố Tuy Hòa.
Lũ kèm mưa lớn đã gây chia cắt giao thông, cô lập cục bộ.
Lúa đông xuân gieo xạ sớm cũng bị ngập úng, nguy cơ mất trắng, nhất là các làng trồng hoa Tết truyền thống.
Mưa rồi xẻ hồ đó, xẻ nó xẻ mấy hồ rồi xuống đi nó mưa ngập cỡ đi chứ còn nếu mà xẻ mà từ từ thì.
Dòng sông thì cũng có hoa cũng có hư. Mà bây giờ đi xả hồ quá nặng. Tôi trồng thì 2 sào. Mà giờ cũng ngập trên đó hết rồi đó.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của gió mùa Đông Bắc kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên từ ngày 14 đến ngày 17 tháng 12, từ Đà Nẵng đến Phú Yên có mưa to đến rất to, từ 300 đến 400 mm trên đợt.
Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất.
Hiện lũ kèm nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Dự báo chiều tối nay 13 tháng 12, mực nước sông Ba tại Củng Sơn lên mức 32,5 m trên báo động 2 0,5 m.
Tại Phú Lâm lên mức 2,7 m ở mức báo động 2.